Sầm Sơn rực rỡ sắc hè là chủ đề của lễ hội du lịch biển Sầm Sơn 2020 vừa diễn ra vào tối ngày 27 tháng 6.
Đây là hoạt động khai trương mùa du lịch, kích cầu du lịch nội địa ở thành phố biển Sầm Sơn hè năm nay.
Lễ khai mạc diễn ra đậm nét truyền thống và đặc trưng văn hóa xứ Thanh với phần biểu diễn của nhiều ca sĩ, nghệ sĩ.
Sau các tiết mục ca múa nhạc là màn bắn pháo hoa rực rỡ kéo dài khoảng 15 phút.
Trước đó, thành phố Sầm Sơn đã tổ chức lễ hội Carnival đường phố vô cùng sôi động.
Trong khuôn khổ lễ hội du lịch biển kéo dài đến hết tháng 9.
Thì nhiều hoạt động văn hóa thể thao độc đáo và hấp dẫn khác cũng sẽ được tổ chức như là ra mắt câu lạc bộ hát văn, hát chầu văn tỉnh Thanh Hóa.
Giải bóng chuyền bãi biển quốc gia, lễ hội bánh chưng bánh dày, giải đua xe đạp địa hình Sầm Sơn mở rộng.